Tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chiều nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật thanh niên sửa đổi.
Đại biểu nêu ý kiến cho rằng có nhiều quy định trong dự thảo vừa thừa vừa thiếu, chồng chéo với nhiều luật khác.
Tại buổi thảo luận, một số đại biểu cho rằng luật cần tập trung vào một số nội dung chính mà đối tượng này quan tâm và thiết thực.
Chứ quy định như dự thảo lần này có quá nhiều quyền và nghĩa vụ mà thiếu đi tính trọng tâm định hướng.
Trong dự thảo có quá nhiều quyền và nghĩa vụ. Tôi đếm có 62 cái gạch đầu dòng ở trong dự thảo nói về chính sách. Như vậy chúng ta phải xem lại.
Tôi nghĩ luật này phải có chính sách cụ thể và có cả chính sách định hướng. Tuy nhiên không thể nói suông và hứa hẹn.
Không cần thiết phải quy định quyền và nghĩa vụ cụ thể của thanh niên.
Theo lĩnh vực như một cách nhắc lại quyền.
Nghĩa vụ của thanh niên đã được các cái luật khác đã quy định và điều chỉnh.
Khi xem xét theo từng điều luật quy định về quyền và nghĩa vụ của thanh niên như trong dự thảo.
Thì thấy phần lớn các quyền này không mới mà đã được nhà nước cho phép đảm bảo.
Đã được luật định như là quyền học tập, quyền lao động, vân vân.
Bên cạnh đó, việc quy định khá nhiều quyền và nghĩa vụ của thanh niên ở tại chương 2.
Nhưng những vấn đề này chưa có được cơ chế đảm bảo để thi hành một cách chặt chẽ, thuyết phục kèm theo.
Chính vì vậy quy định như thế thì nó dẫn tới tình trạng là chỉ.
Mang tính kêu gọi, động viên và hiệu triệu chứ không có tính chất bắt buộc thực hiện.
Dự thảo luật mang nặng tính tuyên truyền, hiệu triệu hô hào.
Vì các chính sách đưa ra trong dự thảo luật rất chung chung.
Cách diễn đạt các chính sách, lặp lại ít nhất 25 lần cụm từ tạo điều kiện.
20 lần từ hỗ trợ, 5 lần từ khuyến khích.
Nhưng không rõ tạo điều kiện như thế nào, hỗ trợ cái gì, khuyến khích ra sao.
Tổ chức cá nhân cụ thể nào là người tạo điều kiện, hỗ trợ, khuyến khích?
Và nếu không tạo điều kiện, không hỗ trợ, không khuyến khích.
Thì có chế tài xử lý như gì không?
Hiện một số quy định dự thảo quy định về quyền của thanh niên nhưng không rõ nguồn lực thực hiện.
Do đó, một số đại biểu góp ý, luật sửa đổi lần này cần thiết kế.
Để thanh niên thấy rõ trách nhiệm, nghĩa vụ của họ.
Không nên quy định chung chung, trùng lắp, thiếu tính khả thi.